Lợi dụng việc gắn đèn còi, nhãn mát xe cứu thương và giấy điều xe do doanh nghiệp tự cấp.
Hai tài xế đã dùng hai xe ô tô cứu thương của tư nhân chở thuê 5 người từ vùng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về quê với giá 13,5 triệu đồng.
Nhưng hành vi gian dối này đã không qua mắt được cơ quan chức năng.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Đối với hai tài xế trên là Nguyễn Văn Mi Phúc, sinh năm 1969 và Đặng Quốc Tiến, sinh năm 1995.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể, vào ngày 17 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 7.
Tỉnh Kiên Giang phát hiện hai xe ô tô loại 16 chỗ có gắn đèn còi xe cứu thương.
Trên xe chở bốn người lớn và một trẻ sơ sinh nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hai tài xế Phúc và Tiến không xuất trình được giấy tờ hợp lệ do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tài xế Phúc thừa nhận đã chở thuê cho một cặp vợ chồng từ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Về huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang với giá 6 triệu đồng.
Còn Tiến thừa nhận chở cặp vợ chồng và đứa con nhỏ từ thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Về huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang với giá 7,5 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9 cũng với hành vi chở thuê người từ vùng dịch.
Tiến đã bị cơ quan huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên lập biên bản xử phạt hành chính về hành vi trên.
Và bị tạm giữ xe ô tô, giấy phép lái xe.